Liên quan đến vụ cướp ngân hàng ở thành phố Hải Phòng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng cho biết đơn vị đã bắt giữ được nghi phạm gây ra vụ cướp tại phòng giao dịch ngân hàng Vietinbank ở phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Nghi phạm vừa bị bắt giữ là Đào Anh Tuấn, sinh năm 1973, trú tại đường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng bị bắt giữ vào khoảng 19 h 30 phút tối cùng ngày tại nhà riêng.
Trước đó, chiều cùng ngày, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng nhận được tin báo từ Công an quận Ngô Quyền về việc khoảng 15 giờ 10 phút tại phòng giao dịch ngân hàng Vietinbank ở phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền xảy ra vụ việc cướp tài sản.
Thời điểm trên, một đối tượng bịt kín mặt cầm hung khí đã xông vào trụ sở phòng giao dịch, uy hiếp, đe dọa nhân viên để cướp tài sản.
Gây án xong, đối tượng rời khỏi hiện trường. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.